Công an tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền là 5 triệu đồng.
Đối với Nguyễn Tuấn Anh, chú tại phường Hồng Hà, thành phố Yên Bái.
Về hành vi đăng tải nội dung thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật.
Qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, công an thành phố Yên Bái đã phát hiện.
Một tài khoản Facebook là Nhông Kỳ đăng tải nội dung theo bình luận là được tiêm vaccine covid mười chín.
Nhưng phải trả 1 triệu đồng.
Quá trình đấu tranh, Nguyễn Tuấn Anh khai nhận mình là chủ tài khoản Facebook nêu trên.
Và sử dụng điện thoại thông minh đăng tải nội dung trên lên trang Facebook cá nhân.
Chỉ để đùa giỡn, đồng thời tự nguyện viết tường trình kiểm điểm thành khẩn khai báo về hành vi của mình.
Từ vụ việc trên, cơ quan chức năng khuyến cáo người dân khi tham gia các trang mạng xã hội.
Phải hết sức cảnh giác với các thông tin chưa được kiểm chứng, thông tin không rõ nguồn gốc.
Khi chưa thực sự nắm bắt thông tin từ các cơ quan chính thống thì không nên đăng tải.
Dẫn lại hoặc bình luận thiếu cơ sở.
Trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, mỗi người dân phải tự nêu cao cảnh giác.
Thể hiện trách nhiệm của mình để cùng chung tay với các lực lượng chức năng phòng chống và đẩy lùi dịch bệnh.
Còn tại tỉnh Nghệ An, Công an huyện Nghi Lộc cũng vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 3 bị can.
Liên quan đến sai phạm trong cấp đất đai tái định cư tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc.
Kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm trong bất cứ điều kiện hoàn cảnh nào.
Đó là tinh thần của lực lượng công an.
Vào khoảng đầu tháng 6 năm 2021, công an huyện Nghi Lộc qua công tác nắm tình hình.
Việc thực hiện dự án đầu tư xây dựng công trình đường giao thông nối với Vinh Cửa Lò.
Giai đoạn 1, phát hiện việc sai phạm trong cấp đất đai tái định cư tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc.
Sau khi điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghi Lộc đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự về vi phạm quy định bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức xảy ra tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với các bị can như sau.
Nguyễn Đình Hải, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Nghi Phong và Nguyễn Hồng Đức, công chức địa chính xã Nghi Phong.
Về tội danh vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Và Nguyễn Đức Kiên, chú tại xóm 4 xã Nghi Phong về tội danh sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Thưa quý vị, kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm trong bất cứ điều kiện hoàn cảnh nào.
Với tinh thần đó, những ngày qua, lực lượng cảnh sát nhân dân không chỉ tích cực tham gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Mà còn đảm bảo giữ vững tình hình an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên cho người dân.
Và minh chứng là rất nhiều vụ việc.
Với đủ loại tội phạm đã bị đấu tranh triệt phá thành công.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Phúc Thọ, Hà Nội.
Lợi dụng đêm tối và sơ hở mất cảnh giác của người dân, nhóm đối tượng này đã đột nhập vào nhà cắt khóa cửa.
Dùng van phá khóa để trộm cắp xe máy.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã thực hiện thành công 5 vụ với 8 chiếc xe máy các loại.
Do tình hình dịch bệnh, bọn em không đi làm được và bọn em không có công ăn việc làm.
Nên bọn em đã không có tiền tiêu xài, bọn em đã nảy sinh đi trộm cắp tài sản.
Và nhóm của bị can hoạt động vào khoảng độ 12 giờ ạ.
Do nhà dân không đi ngủ rồi và sơ suất không khóa cửa.
Nhóm đối tượng để ý và xem những tường nhà ai thấp và dễ trèo vào thì vi can vào.
Rồi bị can lấy khóa kim cơ lực và bị can.
Đã phá khóa cổng và bị can dắt xe ra ngoài và tẩu thoát.
Trước diễn biến của tình hình dịch bệnh trong thời gian qua đã khiến nhiều người rơi vào hoàn cảnh khó khăn do mất việc làm.
Đây chính là một trong những nguyên nhân khiến loại tội phạm trộm cắp tài sản có diễn biến phức tạp.
Nhận định rõ tình hình, luôn chủ động trước các diễn biến của tội phạm.
Nên tình hình an ninh trật tự trên địa bàn cơ bản đã được giữ vững.
Trước khi mà thành phố có những cái chỉ thị để nới lỏng cái việc giãn cách xã hội.
Thì công an thành phố cũng đã có những cái chỉ đạo, cũng có những cái dự báo tình hình về cái việc các loại tội phạm sẽ gia tăng trong cái thời gian mà nới lỏng giãn cách.
Thì công an huyện Phúc Thọ cũng đã tiếp thu những cái ý kiến chỉ đạo và đã có những cái biện pháp để phòng ngừa, để triển khai trước.
Do đó nên khi mà xảy ra các vụ việc thì chúng tôi không hề bị động, chủ động tấn công và điều tra khám phá được các vụ án đấy.
Qua một số vụ việc cho thấy, thủ đoạn của các đối tượng không có gì mới.
Nhưng do sự chủ quan, lơ là, mất cảnh giác của người dân trong việc bảo vệ tài sản của mình nên đã vô tình tạo kẽ hở cho tội phạm hoạt động.
Qua một số vụ án mà công an huyện vừa mới khám phá và đấu tranh triệt xóa các ổ nhóm đối tượng này.
Thì chúng tôi cũng khuyến cáo người dân là trong cái giai đoạn chúng ta thực hiện cái trạng thái bình thường mới.
Trên địa bàn thì cũng cần phải nêu cao cái ý thức cảnh giác, nhất là trong cái việc bảo vệ, bảo quản tài sản và tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc cũng như là kịp thời tố giác những hành vi vi phạm pháp luật đến cơ quan công an.
Thời gian tới, bên cạnh việc thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch, Công an huyện Phúc Thọ tiếp tục thực hiện nghiêm các phương án.
Về tăng cường công tác phòng chống tội phạm, chủ động phát hiện, đấu tranh với các loại tội phạm trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản.
Với quyết tâm không để các loại tội phạm này lợi dụng dịch bệnh để hoạt động.
Bộ Y tế vừa có công văn hỏa tốc gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc hỗ trợ chuyển người bệnh.
Người nhà người bệnh từ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đến các cơ sở khám chữa bệnh khác.
Bộ Y tế cũng đề nghị Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức phối hợp với các bệnh viện dự kiến nhận người bệnh.
Người nhà người bệnh như là Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, Bệnh viện Đức Giang, Bệnh viện Thanh Nhàn để tổ chức đón theo đúng quy định.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức phối hợp với Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương để nhận một số người bệnh đủ điều kiện ra viện.
Và người nhà người bệnh đã xét nghiệm SARS CoV-2 hai lần bằng phương pháp real-time PCR âm tính và người bệnh thuộc các khoa không thuộc vùng đỏ.
Là vùng không có ca bệnh f để tiếp tục theo dõi điều trị cách ly tại các bệnh viện của địa phương.
Cùng với đó, Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản gửi các bệnh viện trực thuộc Sở Y tế Hà Nội đề nghị chuẩn bị sẵn sàng tiếp nhận.
Hỗ trợ điều trị người bệnh đã có xét nghiệm real time PCR âm tính hai lần đang điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị, với 43 ca mắc COVID-19 được xác định liên quan tới ổ dịch tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Trong đêm ngày hôm qua, bệnh viện này đã vận chuyển hơn 1.000 bệnh nhân và người nhà sang Bệnh viện Đại học Y.
Bệnh viện Thanh Nhàn, Bệnh viện Đức Giang để tiếp tục điều trị và cách ly nhằm giảm bớt mật độ giãn cách và sớm làm sạch bệnh viện.
Tất cả người bệnh và người nhà đã được di chuyển đều đã có hai lần xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Là một trong hơn 400 người được chuyển sang điều trị tại Bệnh viện Thanh Nhàn tối ngày hôm qua, mặc dù sắp được ra viện.
Nhưng để đảm bảo an toàn cho bản thân, bệnh nhân này vẫn thực hiện nghiêm theo quy định di chuyển sang cơ sở khác để tiếp tục theo dõi sức khỏe và điều trị. Tôi bị u nang sau giác mạc. Thế vào Việt Đức đến nay là được hơn chục hôm rồi. Thế là đêm hôm qua chuyển sang đây. Tôi đã có quyết định ra viện rồi, nhưng mà sau có bị bên đấy là có một ca bị là tôi phải giữ lại.
Để đảm bảo an toàn phòng dịch, tránh lây nhiễm chéo, khi chuyển sang bệnh viện Thanh Nhàn cũng như các bệnh viện khác.
Người bệnh và người nhà sẽ được bố trí điều trị theo từng nhóm, từng khoa phòng như lúc ở Bệnh viện Việt Đức, hạn chế việc tiếp xúc chéo giữa các đơn vị.
Bên cạnh đó, họ cũng sẽ được lấy mẫu xét nghiệm để sàng lọc covid theo định kỳ.
Lúc đầu thì chúng tôi cảm thấy là rất lo lắng, ngược lại thì xong rồi nó ổn định thì cũng không có vấn đề gì phải lo lắng cả.
Các bác sĩ ở bên Việt Đức.
Cho sang đây thì cũng gọi là sang để bác sĩ bên này là thuốc men điều trị thôi, chứ còn mọi các cái thủ tục là nó cũng ổn hết.
Có những bệnh nhân mà chuyên khoa về phẫu thuật sọ não và hồi sức thần kinh là những bệnh nhân tương đối nặng.
Thì chúng tôi cũng đã set up những cái phòng bệnh phù hợp trong cái vấn đề điều trị.
Có những hệ thống oxy, các trang thiết bị máy móc, monitor để theo dõi người bệnh.
Đồng thời là nhân lực thì chúng tôi cũng ngoại.
Về thần kinh, sọ não, cột sống và các điều dưỡng về chuyên khoa ngoại thì chúng tôi set up đầy đủ để đảm bảo về mặt chuyên môn cũng như là đảm bảo về công tác phòng chống dịch.
Các bệnh nhân được chuyển từ Bệnh viện Việt Đức đều là những người có nguy cơ mắc COVID-19 thấp.
Họ là bệnh nhân đã được phẫu thuật, đang cấp cứu hoặc đang chờ để xử lý bệnh.
Vì vậy, để đảm bảo chuyên môn, các bệnh viện sẽ chủ động hội chẩn với Bệnh viện Việt Đức để xử lý trong trường hợp cần thiết với ca bệnh nặng.
các bệnh nhân đã được phẫu thuật đang cấp cứu hoặc đang chờ để xử lý trong trường hợp cần thiết với ca bệnh nặng
Khỏi cái khu điều trị. Và đồng thời thì chúng tôi vẫn phải nhắc nhở kiểm soát bệnh nhân, người nhà bệnh nhân tránh đi lại nhiều trong cái khu vực các cái buồng bệnh. Ở thời điểm phong tỏa, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức còn 1.054 bệnh nhân, 1.018 người nhà và hơn 1.000 nhân viên y tế đang có mặt trong khuôn viên bệnh viện.
Để giải tỏa và làm sạch bệnh viện, trong tối ngày hôm qua, Bệnh viện Việt Đức đã chuyển khoảng 200 người gồm cả bệnh nhân và người nhà sang Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
450 người sang Bệnh viện Thanh Nhàn và 350 người sang Bệnh viện Đức Giang để tiếp tục điều trị.
Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 10 thì các chốt kiểm soát cửa ngõ vào tỉnh Vĩnh Long đã đón hàng nghìn người dân từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh như là Bình Dương, Đồng Nai về quê bằng xe gắn máy.
Tại chốt kiểm soát số 1 phòng chống dịch COVID-19 gần cầu Mỹ Thuận, Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Long đã chỉ đạo các lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông.
Phối hợp với các ngành tham gia ứng trực 24 trên 24 giờ, đảm bảo trật tự an toàn giao thông và hỗ trợ người dân.
Đối với công dân trở về từ vùng dịch sẽ.
Kiểm tra giấy tờ, phân loại, tư vấn, hướng dẫn đi vào làn riêng.
Sau đó nếu công dân về Vĩnh Long thì sẽ được đưa đi cách ly y tế tại các khu cách ly tập trung theo quy định.
Đối với những công dân về các tỉnh khác ngang địa phận Vĩnh Long sẽ được hỗ trợ thức ăn như là bánh mì, cơm cháo và nước uống để bà con tiếp tục hành trình về quê.
Từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 5 tháng 10, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Long đã phối hợp với các tình nguyện viên và sinh viên.
Đến từ các trường đại học trên địa bàn tỉnh không quản mưa nắng ngày đêm, trao tặng thức ăn, nước uống tới tận tay người dân về từ vùng dịch đã khiến cho nhiều người xúc động.
Đã có hàng nghìn người dân từ các tỉnh vùng có dịch về quê trên tuyến quốc lộ 1A ngang địa phận tỉnh Vĩnh Long nhận được những phần thức ăn kịp thời từ tay các chiến sĩ công an đang làm nhiệm vụ.
Thể hiện nghĩa cử cao đẹp với tinh thần vì dân phục vụ của lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long.
Hai tháng 10 đến nay trên quốc lộ 20, đoạn giáp danh tỉnh Lâm Đồng và Đồng Nai, hàng trăm công dân tự phát về địa phương đã được công an tỉnh chủ động tăng cường cán bộ chiến sĩ để phân loại và hỗ trợ.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là những công dân đang sinh sống, làm việc chủ yếu tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai.
Trước đó, từ mùng 1 tháng 10, họ trả phòng, dọn đồ di chuyển bằng xe máy về địa phương sau nhiều tháng khó khăn vì cách ly xã hội.
Tại chốt liên ngành, lực lượng công an phối hợp cùng lực lượng y tế, quân sự đã tiến hành kiểm tra giấy tờ tùy thân, lịch sử dịch tễ và lý do tự phát về để phân loại, tiếp nhận, thực hiện cách ly y tế tập trung theo quy định. Trong cái quá trình mà dân về đây thì cái mà nếu mà dân

Để đảm bảo công tác phòng chống dịch và an toàn sức khỏe cho người dân, Công an huyện Đạo Hoai đã phối hợp cùng lực lượng chức năng khẩn trương bố trí lán trại, nơi nghỉ tạm thời.
Nước uống và cơm tối để chờ xe trung chuyển đến các địa điểm cách ly tập trung tại địa phương.
Khi về tới đây thì chúng tôi đã phân ra từng huyện, bố trí người dẫn đoàn, dẫn từng đoàn của các huyện, thành phố.
Từ đó là đón trở về nơi tập kết, rồi trao đổi với lại Ủy ban nhân dân huyện nơi mà họ có hộ thường trú để về dẫn người dân về lại huyện mình.
Trong quá trình bố trí như vậy thì đoàn thanh niên đã.
Bố trí cơm và nước để cho người dân ở vùng dịch mới về để họ có đủ sức khỏe và tiếp tục quá trình di chuyển về lại địa phương.
Hiện tỉnh Lâm Đồng đã lên kế hoạch đón 7 nhóm công dân tại 6 tỉnh có nhu cầu trở về địa phương vào ngày 9 tháng 10 tới đây.
Mọi công tác chuẩn bị tiếp nhận vẫn đang được các cơ quan chức năng khẩn trương thực hiện.
Một thông tin đáng chú ý khác, Bộ Y tế cho biết nhân dân và một số cơ quan truyền thông.
Đã phản ánh về giá mua bán các loại test xét nghiệm kháng nguyên nhanh, xét nghiệm real-time PCR và giá dịch vụ các loại xét nghiệm COVID-19.
Như là giá xét nghiệm cao hơn so với thực tế, giá dịch vụ xét nghiệm không thống nhất.
Nhiều cơ sở xét nghiệm đã thu phí cao, đặc biệt là tại khu vực y tế tư nhân.
Và trước tình hình trên thì Bộ Y tế đã có công văn gửi Bí thư Tỉnh ủy, Thành ủy và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Về việc tăng cường kiểm tra việc nhập khẩu, kinh doanh, mua sắm các loại test xét nghiệm nhanh và xét nghiệm real-time PCR.
Để kịp thời phát hiện và xử lý nhanh những hành vi liên quan đến việc lợi dụng dịch bệnh để trục lợi và nâng giá lợi ích nhóm.
Bộ Y tế đề nghị lãnh đạo các tỉnh, thành phố quan tâm chỉ đạo thanh tra tỉnh, chủ trì phối hợp với Sở Y tế và các đơn vị có liên quan.
Quán triệt và chỉ đạo các sở ban ngành và các đơn vị liên quan trên địa bàn tiếp.
Thực hiện nghiêm các nội dung hoạt động đã nêu trong công văn số 7952 ngày 23 tháng 9 năm 2021 và công văn số 8151 ngày 28 tháng 9 năm 2021 của Bộ Y tế.
Thanh tra tỉnh thành lập đoàn thanh tra, kiểm tra liên ngành để thanh tra kiểm tra đột xuất tại các cơ sở nhập khẩu, mua bán, sản xuất kinh doanh.
Và sử dụng các trang thiết bị, vật tư, phương tiện phòng chống dịch, đặc biệt là các loại xét nghiệm chẩn đoán nhanh và xét nghiệm sinh học phân tử real-time PCR xác định COVID-19. Đồng.
Ra soát về quy trình, thủ tục mua sắm, về chất lượng, giá, tư cách pháp nhân theo đúng quy định của pháp luật.
Các tỉnh cần kịp thời chấn chỉnh và xử lý ngay các hành vi vi phạm hành chính theo quy định của pháp luật, thông tin kết quả xử lý trên phương tiện thông tin đại chúng theo quy định.
Trường hợp phát hiện có dấu hiệu hình sự, chuyển ngay hồ sơ sang cơ quan công an để xử lý theo quy định.
Phòng Viễn thông tin học và cơ yếu có trách nhiệm giúp ban giám đốc Công an tp Hcm thống nhất quản lý, chỉ đạo, hướng dẫn.
Thực hiện công tác thông tin liên lạc, công tác ứng dụng công nghệ thông tin, công tác cơ yếu phục vụ các lĩnh vực công tác chiến đấu của công an thành phố.
Trong thời gian dịch bệnh Covid-19 vừa qua, công nghệ thông tin phát triển để phát huy hiệu quả.
Góp phần thay đổi cả phương thức quản lý lãnh đạo. Điều đó thể hiện rõ vị thế vai trò tiên quyết của công nghệ thời đại 4.
Thành lập phòng viễn thông tin học và cơ yếu không chỉ giải quyết nội bộ những vấn đề của công an thành phố.
Mà còn hướng tới chính quyền đô thị thành phố thông minh.
Dịp này, Công an tp Hcm đã khen thưởng cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong thời gian vừa qua.
Theo đó, 14 cá nhân được Bộ trưởng Bộ Công an tặng bằng khen.
Ủy ban nhân dân tp hcm cũng đã khen thưởng cho 12 tập thể cá nhân có thành tích nổi bật.
Thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch vừa đảm bảo an ninh trật tự, chăm lo đời sống cho nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm cho biết đã nhận được đơn tố cáo từ nghệ sĩ ưu tú Đức Hải liên quan đến đối tượng Nhâm Hoàng Khang.
Nghệ sĩ Đức Hải từng bị yêu cầu chuyển 200 triệu đồng vào tài khoản của Khang để chuộc lại tài khoản Facebook cá nhân.
Nghệ sĩ ưu tú Đức Hải từng lên tiếng về việc bị một số đối tượng gửi tin nhắn uy hiếp tống tiền vào đầu tháng 6.
Khoảng thời gian cuối tháng 5, trang mạng xã hội của nghệ sĩ này có đăng tải nội dung với ngôn từ phản cảm.
Đức Hải chia sẻ mình bị chiếm đoạt tài khoản Facebook cá nhân và vào ngày 3 tháng 6.
Có những tin nhắn của một số đối tượng nặc danh yêu cầu chuyển 200 triệu đồng vào tài khoản ngân hàng của Nhâm Hoàng Khang.
Tháng 7 năm 2021, Công an tp Hcm có phản hồi đơn tố cáo của nghệ sĩ ưu tú Đức Hải và cho biết đang điều tra vụ việc.
Đến ngày 4 tháng 10, khi Nhâm Hoàng Khang bị bắt liên quan hành vi xâm nhập dữ liệu mạng máy tính cờ bạc để tống tiền hàng trăm triệu đồng.
Nghệ sĩ Đức Hải tiếp tục nộp đơn để phối hợp cung cấp các tài liệu liên quan đến đối tượng này.
Hiện hồ sơ vụ việc đã được chuyển đến Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hcm để điều tra xử lý theo quy định pháp luật.
Nhằm đảm bảo an toàn về an ninh trật tự, phòng ngừa sự cố cháy nổ tại các bệnh viện, cơ sở cách ly tập trung điều trị bệnh nhân COVID-19.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Lâm Đồng đã thành lập đoàn kiểm tra các bệnh viện và các khu cách ly trên địa bàn nhằm kịp thời khắc phục, tháo gỡ khó khăn.
Bệnh viện Hoàng Mỹ Đà Lạt là một trong những cơ sở điều trị bệnh nhân Covid-19 quy mô bài bản với sức chứa hàng trăm bệnh nhân.
Do việc triển khai cấp bách để kịp thời điều trị cứu chữa cho các bệnh nhân, nên nơi đây còn một số tồn tại thiếu sót về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, quá trình từ khi hoạt động đến nay, bệnh viện đã dần khắc phục để đảm bảo an toàn. Bên cạnh.
Công tác phòng chống dịch thì chúng tôi cũng rất quan tâm đến công tác phòng cháy chữa cháy. Về các điểm nghi cơ cháy nổ chúng tôi cũng quan tâm, cũng được kiểm tra, đôn đốc và được huấn luyện thường xuyên. Về những cái nơi mà lưu trữ oxy để trong công tác phòng chống dịch, chúng tôi cũng kiểm tra, cũng đôn đốc và có những cái được tập huấn ở bên phòng cháy chữa cháy để đảm bảo công tác phòng chống cháy nổ. Đoàn công tác đã kiểm tra thực tế, đánh giá thực trạng công tác phòng cháy chữa cháy tại các bệnh viện và khu cách ly, hệ thống oxy y tế, trang thiết bị phòng cháy chữa cháy thoát nạn.
Qua đó phát hiện và hướng dẫn khắc phục những tồn tại, kiến nghị với lãnh đạo cấp trên các biện pháp thực hiện khắc phục, tháo gỡ khó khăn, bất cập.

Nguồn cung oxy cho bệnh viện lúc nào cũng phải đảm bảo cái công tác cung cấp oxy đầy đủ cho bệnh viện.
Để dự phòng những trường hợp mà bệnh nhân Covid vào đông thì đủ oxy để thở cho bệnh nhân.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng hết sức chú trọng công tác phòng cháy chữa cháy.
Để đảm bảo an toàn cho số lượng oxy mà cấp cho bệnh viện.
Đặc biệt là những cái bình chữa cháy và nhân viên để mà tham gia công tác cứu hộ phòng cháy cho bệnh viện.
Thì chúng tôi tập huấn thường xuyên và kiểm tra thường xuyên, đôn đốc cái công tác phòng cháy chữa cháy cho bệnh viện.
Thời gian tới, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Lâm Đồng.
Tiếp tục hướng dẫn người đứng đầu cơ quan tổ chức cá nhân.
Thường xuyên tổ chức tự kiểm tra duy trì các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Và quản lý chặt chẽ việc sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt, hệ thống thiết bị điện.
Khí oxy chất dễ cháy nổ, góp phần đảm bảo an toàn tại các cơ sở cách ly tập trung.
Và điều trị bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Sau khi đạt kỷ lục tiêm chủng vaccine COVID-19 với hơn 11,6 triệu mũi trên toàn địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh đang lên kế hoạch tiến tới tiêm vaccine cho người dưới 18 tuổi.
Đây là địa phương đầu tiên của cả nước có tỷ lệ bao phủ vaccine covid mười chín.
Lên đến 97% người đã tiêm mũi một.
Cùng với chiến dịch tiêm chủng cho người dân trên 18 tuổi.
Thành phố đang nghiên cứu phương án và chờ ý kiến của Bộ Y tế về việc tiêm vaccine.
Ngừa covid mười chín cho nhóm dưới 18 tuổi.
Dự kiến khi phương án được phê duyệt tiêm cho trẻ em.
Thời gian đầu vaccine ngừa Covid 19 sẽ tập trung chích cho nhóm trẻ có cơ địa béo phì.
Trẻ có bệnh lý nền.
Bên cạnh đó, để đảm bảo tốt nhất công tác giáo dục toàn diện, đáp ứng mục đích yêu cầu.
Và nội dung chương trình năm học, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng gửi tờ trình.
Lên Ủy ban Nhân dân tp hcm đề xuất tiêm vaccine ngừa covid mười chín cho học sinh.
Trong độ tuổi từ 12 đến 18 tuổi trên địa bàn thành phố khi có nguồn vaccine phù hợp.
Việc tiêm cần tổ chức trước khi kết thúc học kỳ 1 để học sinh có thể đến trường học tập trực tiếp.
Vào học kỳ 2 năm học 2021-2022 với hơn 642 học sinh nằm trong danh sách tiêm chủng.
Sở Y tế tp hcm vừa có công văn gửi các bệnh viện công lập, tư nhân và cơ sở y tế.
Trên địa bàn yêu cầu không sử dụng xét nghiệm kháng thể SARS-CoV-2 sai mục đích cho người dân.
Theo đó, công văn số 7206 của Sở Y tế ban hành tối ngày 4 tháng 10 yêu cầu các đơn vị.
Không sử dụng xét nghiệm kháng thể SARS cov hai sai mục đích, không cần thiết.
Gây tốn kém cho người dân và gây tâm lý chủ quan trong việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đồng thời, Sở Y tế cũng yêu cầu phòng y tế quận quyện kiểm tra giám sát.
Việc thực hiện xét nghiệm tại các cơ sở tư nhân nhằm đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó, Bộ Y tế đã có công văn khuyến cáo về ngưỡng đáp ứng đối với virus SARS-CoV-2.
Việc xét nghiệm huyết thanh học phát hiện kháng thể không sử dụng để xác định đang nhiễm virus.
Và không giúp xác định hiệu quả bảo vệ đối với bệnh nhân covid mười chín.
Mà chủ yếu phục vụ trong nghiên cứu đánh giá dịch tễ.
Một sản phụ mắc Covid-19 bị suy hô hấp nặng vừa được các bác sĩ bệnh viện hồi sức Covid-19.
Thực hiện mổ bắt con ngay tại giường ICU.
Cả mẹ và con hiện đã qua cơn nguy kịch và đang có tiến triển tốt.
Sản phụ 34 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh nhập viện bệnh viện hồi sức Covid-19.
Trong tình trạng viêm phổi nặng do nhiễm virus SARS-CoV-2 và đang mang thai 31 tuần.
Với tình trạng suy hô hấp diễn tiến nhanh, có bệnh nền đái tháo đường thai kỳ và teo thận phải bẩm sinh.
Phải chuyển từ thở oxy qua mặt nạ sang thở oxy dòng cao chỉ trong vòng một ngày.
Các bác sĩ buộc phải chuyển sản phụ đến khoa IUC 2A để tiến hành lọc máu hấp phụ.
Nhằm giải quyết cơn bão cytokine cho bệnh nhân.
Tại đây người bệnh được làm máu hấp phụ nhiều lần, được đặt nội khí quản thở máy.
Nhưng tình trạng suy hô hấp vẫn rất nặng.
Trước tình trạng đó, Bệnh viện Hồi sức Covid 19 đã mời Bệnh viện Từ Dũ sang hội chẩn.
Thống nhất mổ lấy thai để vừa cứu bé, vừa giúp giảm áp lực trong ổ bụng.
Giải quyết tình trạng suy hô hấp cho bệnh nhân.
Đến nay bệnh nhân được mổ lấy thai, em bé được đưa về bệnh viện Từ Dũ.
Tình trạng hô hấp của sản phụ đã ổn định, được rút nội khí quản và đang tiếp tục theo dõi.
Em bé cũng có tiến triển tốt, đáp ứng hiệu quả điều trị.
Việc triển khai các gói an sinh kịp thời đến tay người dân là chủ trương mà thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy mạnh.
Các địa phương đang tích cực giải ngân gói hỗ trợ này để người lao động yên tâm ở lại.
Giúp cho các doanh nghiệp ổn định sản xuất, thành phố nới lỏng giãn cách xã hội, kinh tế.
Từ khi thành phố Hồ Chí Minh thực hiện chỉ thị.
Gánh nặng kinh tế đè nặng lên vợ chồng anh Lê Đình Phùng cùng mẹ và hai con nhỏ.
Nhiều lần với ý định kéo nhau về quê để tránh dịch.
Tuy nhiên, nhờ chính quyền hỗ trợ những gói an sinh kịp thời nên gia đình anh quyết định ở lại.
Chính quyền cũng lo tạm ổn cuộc sống đầy đủ.
Nên cũng tạm thời yên tâm, không có lo cái ăn cái mặc, có thể an tâm cuộc sống.
Các ban ngành đoàn thể của phường, khu phố tập trung chăm lo.
Vận động để chăm lo cho các hộ.
Nhà trọ khó khăn, rồi công nhân lao động. Thì tổng số phần quà chăm lo là 3.957 phần.
Với tổng số tiền là trên 3 tỷ.
Đến giờ phút này thì phường cũng đã chăm lo trên 12.000 túi an sinh đến với lại các hộ nhà trọ.
Chỉ tính riêng thành phố Thủ Đức, hiện có 260.000 công nhân người lao động ở các khu nhà trọ.
Khi dịch bùng phát, thành phố Thủ Đức đã triển khai nhiều chính sách chăm lo người lao động ở 34 phường.
Các gói hỗ trợ an sinh của thành phố Hồ Chí Minh cũng được chính nơi đây.
Trao kịp thời cho người lao động, giúp lực lượng này yên tâm bám trụ.
Tiếp tục đóng góp vào sự phát triển của thành phố.
Vấn đề này trong thời gian sắp tới, Liên đoàn Lao động Thành phố Thủ Đức sẽ có cái tiếp tục phối hợp.
Với các ngành chức năng của thành phố cũng như là của quận để đẩy nhanh cái tiến độ tiêm vaccine.
Cho đội ngũ công nhân lao động để trở lại làm việc bình thường.
Chúng tôi chia sẻ với các khó khăn của đội ngũ công nhân lao động trong những lúc khó khăn.
Gói an sinh này chúng tôi sẽ thực hiện trước ngày 20 tháng 10.
Mục đích là để động viên kịp thời số anh em công nhân lao động.
Sau cái thời gian giãn cách để quay trở lại làm việc bình thường.
Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai đợt hỗ trợ lần thứ ba.
Mức hỗ trợ là 1 triệu đồng mỗi người và chi trực tiếp bằng tiền mặt.
Hoặc chuyển khoản theo đăng ký của người dân.
Thời gian chi trả hỗ trợ đợt 3 sẽ từ hôm nay đến ngày 15 tháng 10.
Những người chấm dứt hợp đồng mà không đủ điều kiện để hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Một mặt thì được cái chính sách 3 tháng.
Cho một người, nhưng cái gói này cũng được hỗ trợ cho đội ngũ công nhân này.
Bởi vì nguyên tắc lần này là những người không có thu nhập.
Rồi mất việc làm, có hoàn cảnh thực sự khó khăn thì mới được hỗ trợ.
Ngoài sự hỗ trợ từ địa phương, các doanh nghiệp cũng chủ động tăng cường.
Thực hiện công tác hỗ trợ, không để người lao động nào đang gặp khó khăn bị bỏ sót.
Giải pháp này cũng là cách giữ chân người lao động sớm phục hồi hoạt động sản xuất.
Quý vị thân mến, Công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa phát hiện bắt giữ số lượng lớn đồ điện tử, điện lạnh.
Đồ gia dụng nhãn mát nước ngoài đã qua sử dụng, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó khoảng 9 giờ ngày bốn tháng 10, sau khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tổ công tác thuộc lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Châu Đốc.
Phối hợp cùng công an phường Châu Phú B tiến hành kiểm tra hành chính nhà bà Nguyễn Thị Thu Nguyệt.
Trú tại tổ 15 khóm Châu Thới 1, phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện nhiều hàng hóa không rõ nguồn gốc và đã qua sử dụng.
Gồm 24 máy điều hòa mini, máy lọc không khí, 16 bếp ga, bếp điện tử, nồi cơm điện.
Máy xay sinh tố, 42 kg chảo nồi inox các loại và 54 kg đồ sành sứ.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Nguyệt không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an huyện Madrak đã phát hiện.
Bắt quả tang một nhóm đối tượng đang vận chuyển gỗ trái phép ra khỏi rừng tự nhiên.
Ở Buôn Năng, xã Cư Brau, huyện Madrak.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên INTV Đắk Lắk.
Nhóm này gồm Y Thao Mlo, Y Cư Mlo, Y Duy Nie, Y Trinh Cờ Sơ, Y Liêm Mlo, Nông Văn Đức.
Đều trú ở Buôn Năng.
Bước đầu nhóm này khai nhận được một người chưa rõ nhân thân lai lịch thuê vào rừng ở Buôn Năng khai thác gỗ.
Sau đó, nhóm này đã mang cưa lốc vào cưa hạ 5 cây gỗ tự nhiên thuộc nhóm 6.
Sau đó dùng xe máy gầy độ chế vận chuyển gỗ ra khỏi rừng để mang đi tiêu thụ.
bước đầu nhóm này khai nhận được một người chưa rõ nhân thân lai lịch thuê vào rừng ở buôn năng khai thác gỗ
Kinh tế tại các địa phương.
Cơ sở sản xuất điêu khắc gỗ của anh Lê Hồng Khiêm hiện có 4 công nhân làm việc.
Mặc dù là một cơ sở nhỏ, người lao động chủ yếu là người trong gia đình.
Nhưng anh Khiêm vẫn yêu cầu công nhân phải đeo khẩu trang.
Sử dụng nước rửa tay sát khuẩn khi làm việc.
Sau khi dừng lệnh giãn cách xã hội, anh Khiêm nhận được nhiều đơn hàng hơn.
Không khí sản xuất cũng trở nên rộn ràng, phấn khởi hơn. Vui hơn chứ em. Nó đã được giãn cách rồi thì phải vui hơn. Thì mình được dịch bệnh nó cái bao giờ chả tâm lý nó thoải mái hơn.
Thôn Hưng Hiền có gần 700 hộ dân, chiếm khoảng 50% tổng số hộ dân toàn xã Hiền Giang.
Trong đó tới 80% số hộ tham gia những công đoạn của nghề điêu khắc đá và gỗ.
Việc giãn cách xã hội đã ảnh hưởng không nhỏ tới việc sản xuất của làng nghề.
Khi Hà Nội nới lỏng.
Giãn cách, các cơ sở sản xuất đã tiến hành trả các đơn hàng cũ.
Đồng thời nhận thêm đơn hàng mới. Thường ngày thường thì nhiều người ta quan tâm đến hàng người ta mua, chứ những ngày dịch này thì người ta còn những cái việc khác hoặc là kinh tế người ta đang phải xem xét đi, nên là chưa có ít hơn, nó sẽ ít hơn. Những cái sản phẩm như mình.
Làm thì là thường thường là người trong nước, các cái mặt hàng gỗ nó có mùi thơm, mùi hương, người ta sẽ bày bán theo lối kiểu như là phong thủy.
Hoặc là chơi theo sở thích nó sẽ có những mùi hương.
Đơn hàng là chỉ chờ giãn cách để chuyển đi.
Đến nay, thành phố đã cho phép nới lỏng dần các hoạt động.
Song các làng nghề vẫn chưa thể quay lại hoạt động 100% như thời điểm trước dịch.
Khó khăn nhất thuộc về nhóm làng nghề sản xuất mỹ nghệ.
Trong tình hình hiện nay, thay vì hướng đến thị trường châu Âu, châu Mỹ.
Các cơ sở, doanh nghiệp tập trung sản xuất các sản phẩm phù hợp.
với nhu cầu của người tiêu dùng trong nước. Ở xưởng tôi thì tình hình hết giãn cách cái là mọi người đã bắt đầu hoạt động đều. Tâm trạng thì làm việc có thoải mái hơn trước khi giãn cách. Có thể là do những người thợ, có thể là họ ở những cái địa phương khác đến họ làm.
Thì là họ sẽ không thể lên được. Ngoài ra thì là việc các đơn đặt hàng ấy, thì là nó sẽ bị ảnh hưởng ít nhiều. Nhưng mà đợt vừa rồi thì là vừa hết giãn cách ấy, thì là các cái đơn hàng thì lúc với các làng nghề bắt đầu là giao thông được với nhau, thì là có thể chuyển đi cái quá trình mà vận chuyển có thể từ tỉnh này sang tỉnh khác. Hà Nội hiện có khoảng hơn 1.000 làng nghề và làng có nghề.
Đối mặt với tình hình khó khăn chung, các làng nghề vẫn tiếp tục sáng tạo.
Cải tiến, nâng cao chất lượng sản phẩm, tìm kiếm đầu ra.
Chính sức ép của bối cảnh mới có thể sẽ là đòn bẩy cho sự chuyển biến tích cực của các làng nghề.
Đặc biệt là chủ động thay đổi để thích nghi với tình hình mới.
Sẵn sàng đón bắt cơ hội.
Khi thị trường hồi phục.